Liên quan đến vụ việc uy hiếp an ninh an toàn tại cảng hàng không quốc tế Vinh sau khi một thanh niên xâm nhập vào sân bay Vinh.
Cục Hàng không đã xử phạt các tổ chức, nhân viên an ninh hàng không và cảng hàng không quốc tế Vinh.
Căn cứ vào hồ sơ tài liệu và kết quả xác minh điều tra, Cục Hàng không Việt Nam khẳng định nhân viên an ninh hàng không.
Và nhân viên làm thủ tục hàng không của cảng hàng không quốc tế Vinh đã vi phạm quy định trong quy trình thực hiện công việc.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh hàng không còn bộc lộ một số hạn chế về khả năng bao quát.
Kiểm soát về an ninh hàng không tại sân bay. Đặc biệt, Cảng hàng không quốc tế Vinh chưa thực hiện đầy đủ trách nhiệm.
Trong việc kiểm tra giám sát các nhân viên của mình khi thực hiện nhiệm vụ, chưa thực hiện đầy đủ việc đánh giá nguy cơ.
Rủi ro và phát hiện các hạn chế trong phương án đảm bảo an ninh hàng không tại cảng hàng không quốc tế Vinh.
Cục Hàng không Việt Nam đánh giá sự việc này chưa xảy ra hậu quả nghiêm trọng, nhưng đây là sự cố uy hiếp nghiêm trọng tới an ninh, an toàn hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ tiến hành rà soát, đánh giá lại chương trình an ninh hàng không của các cảng hàng không và tiến hành thanh tra đột xuất.
Việc tuân thủ quy định về công tác đảm bảo an ninh hàng không tại sân bay Vinh và một số cảng hàng không khác.